Để ngăn dịch tả lợn châu Phi lây lan sau khi đã xuất hiện hai ổ dịch trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tp hcm vừa chỉ đạo các quận huyện tăng cường kiểm tra, giám sát chặt chẽ tình hình chăn nuôi.
Và việc thực hiện các biện pháp an toàn sinh học tiêu độc sát trùng.
Theo đó, để hạn chế phát tán mầm bệnh trong quá trình vận chuyển.
Thành phố yêu cầu các quận huyện chuẩn bị phương án tiêu hủy tại chỗ.
Như dự kiến các vị trí chôn lấp lợn nhiễm bệnh tại địa phương.
Trang bị đầy đủ các phương tiện, trang thiết bị, nhân lực để ứng phó khi xảy ra dịch.
Các hố trôn này phải bảo đảm về môi trường.
Đối với các quận huyện không thể trôn lấp tại chỗ.
Lợn nhiễm bệnh sẽ được tiêu hủy tập trung tại nhà máy xử lý chất thải y tế hoặc bãi trôn lấp số 3.